Thưa quý vị, năm 2020 và năm 2021, trước tác động của dịch Covid-19, lương tối thiểu của người lao động không tăng.
Trong khi chỉ số giá tiêu dùng tăng dẫn đến thu nhập thực tế của người lao động giảm khoảng 10% so với năm 2022.
Đây là thông tin được Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam Nguyễn Đình Khang đưa ra trong phiên họp đầu tiên.
Trong năm 2022 của Hội đồng Tiền lương Quốc gia vừa được tổ chức.
2 năm qua thì người lao động đã mòn mỏi chờ đợi được tăng lương.
Cũng theo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam thì đến thời điểm này không nên tiếp tục trì hoãn.
Dù là chưa chốt phương án cụ thể nhưng mà đề xuất được đưa ra là sẽ tăng lương tối thiểu vùng từ ngày 1 tháng 7 tới.
Và đúng là sau thời gian kiệt quệ vì dịch bệnh và bão giá, người lao động hơn lúc nào hết cần được chia sẻ những khó khăn.
Người dân cũng đã có những chia sẻ hết sức thực tế về nội dung này thông qua các diễn đàn mạng.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề xuất tăng lương tối thiểu vùng cho người lao động làm việc tại doanh nghiệp.
Bởi tiền lương tối thiểu được điều chỉnh từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến nay vẫn giữ nguyên.
Với vùng 1 là 4 triệu 420 nghìn đồng, vùng 2 là 3 triệu 920 nghìn đồng, vùng 3 là 3 triệu 420 nghìn đồng và vùng 4 là 3 triệu 070 nghìn đồng.
Lương không tăng, thế nhưng chỉ số giá tiêu dùng tăng dẫn đến thu nhập thực tế của công nhân giảm khoảng 10% so với năm 2022.
Nhiều cư dân mạng cho biết cuộc sống của họ trong 2 năm qua đã gặp vô vàn khó khăn.
Người lao động phải tiết kiệm các khoản chi tiêu, sử dụng khoản tích lũy ít ỏi để đương đầu với những thiếu thốn của cuộc sống.
Lương thấp, dịch bệnh, các khoản chi phí phát sinh khiến người lao động luôn sống trong cảnh lo lắng, bất an.
2 năm qua, người lao động đã mòn mỏi chờ đợi được tăng lương.
Dù chưa chốt phương án cụ thể, nhưng Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề xuất tăng sớm từ ngày 1 tháng.
Cư dân mạng đồng loạt lên tiếng cho rằng đến thời điểm này không nên tiếp tục trì hoãn tăng lương.
Người lao động cần được chia sẻ khó khăn sau thời gian kiệt quệ vì dịch bệnh và bão giá.
Việc tăng lương sẽ có lợi cho cả đôi bên.
Lao động có thêm tiền trang trải sinh hoạt, doanh nghiệp tăng chi phí, song giữ được nguồn nhân lực.
Cái gì cũng tăng mà sao lương mãi không tăng?
Từ mớ rau, con cá, thịt đều tăng.
Trước đây cầm 500.000 đồng đi chợ, tôi mua đồ ăn cho hai vợ chồng trong một tuần, giờ chỉ còn được 3-4 ngày.
Với mức lương hiện nay, người lao động không thể đủ chi tiêu cho chính mình trong tháng, chứ đừng nói đến chuyện nuôi con hay có tích lũy.
Muốn đủ chi tiêu, hai vợ chồng tôi phải tăng ca, làm thêm đủ việc tại nhà.
Một số cư dân mạng dẫn chứng cho biết, hiện nay đa phần doanh nghiệp đều xây dựng mức lương cơ bản dựa trên mức lương tối thiểu vùng do nhà nước quy định và chỉ cao hơn chút ít.
Tại nhiều công ty, mức lương cơ bản trả cho người lao động cộng với các khoản phụ cấp khác cũng chỉ khoảng 5 đến 6 triệu đồng một người một tháng.
Số tiền này quá ít so với mức chi tiêu hiện nay.
Vì vậy, tất cả người lao động đều mong muốn nhà nước sớm tăng lương tối thiểu vùng.
Tôi ủng hộ đề xuất tăng lương của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Dù mới là đề xuất nhưng cũng là một tin vui đối với người lao động nghèo chúng tôi, rất mong chờ và kỳ vọng.
Nhà nước cần sớm tăng lương tối thiểu vùng cho người lao động và có tăng thì phải tăng cho đáng, vì tăng ít sẽ không thể cải thiện cuộc sống.
Kết quả thống kê sơ bộ của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho thấy.
Tổng thu nhập của người lao động rất thấp, họ phải làm thêm giờ rất nhiều mới có lương tạm đủ sống.
Họ sẽ rơi ngay vào ngưỡng túng quẫn khi không làm thêm giờ.
Không chỉ vậy, một số chế độ phúc lợi xã hội, nhiều doanh nghiệp không tăng mà còn cắt giảm.
Theo tính toán của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, lương tối thiểu cần phải tăng lên khoảng 10% ngay từ bây giờ để trả nợ cho khoảng thời gian không kịp điều chỉnh.
Quan điểm của bạn như thế nào về đề xuất này? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.